Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam và trường sĩ quan đặc công đã tổ chức buổi diễn tập sinh tồn.
Thực hành các kỹ năng sống trong điều kiện khắc nghiệt cho các sĩ quan Việt Nam chuẩn bị lên đường.
Làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan.
Buổi diễn tập diễn ra trong không khí nghiêm túc với sự tham gia của các sĩ quan chuẩn bị lên đường.
Làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Đề ra nhiều tình huống để các sĩ quan bắt buộc phải có những kỹ năng sinh tồn trong điều kiện khó khăn, khắc nghiệt. Chương trình này thì sẽ giúp ích cho bộ đội của chúng ta là có thêm cái thứ nhất là hiểu biết được về cái điều kiện sinh sống khi mà chúng ta không có sự hỗ trợ từ bên ngoài. Tức là cụ thể chúng ta phải dựa vào những thứ mà ngay bên cạnh mình ở trong tự nhiên để mà sinh sống. Thì điều này làm cho mỗi cán bộ là cảm thấy là tự.
Tự tin hơn rất là nhiều trước khi mình thực hiện nhiệm vụ. Tất cả chúng tôi, mỗi cán bộ chiến sĩ đều xác định hết sức quyết tâm. Đây là một đợt tập huấn diễn tập có ý nghĩa quan trọng, từng người đã xác định tốt động cơ và chúng tôi cũng tin tưởng.
Và với những gì đã được trang bị, chúng tôi sẽ tự tin bản lĩnh và cũng sẽ khẳng định.
Sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ như những người tiền nhiệm đã thực hiện và thậm chí còn tốt hơn.
Đây là một trong những chương trình thuộc nội dung huấn luyện tiền triển khai cho cán bộ của Việt Nam.
Tham gia hoạt động làm sĩ quan liên lạc và sĩ quan tham mưu tại phái bộ Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan.
Dự kiến các sĩ quan sẽ lên đường làm nhiệm vụ vào tháng 4 năm 2020.